Qua nắm bắt những khó khăn trở ngại về giải quyết các thủ tục hành chính của người dân vùng tôn giáo.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã linh động tổ chức nhiều buổi trực tiếp đến làm thẻ căn cước công dân.
Cho các chức sắc tôn giáo đồng bào có đạo.
Trong buổi sáng, gần 200 tu sĩ Phật giáo lớn tuổi thường gặp khó khăn khi đi lại.
Đã được các phòng chức năng công an thành phố đến tận nơi hỗ trợ làm thẻ căn cước công dân.
Các bước thủ tục được đơn giản hóa tối đa.
Các tu sĩ còn được tư vấn hướng dẫn cặn kẽ nhiều thủ tục hành chính cần thiết khác.
Đầu tiên là nghĩ các vị lớn tuổi, nhưng mà về sau thì mấy anh cho rộng thêm chút là tất cả các thầy.
Các ni sư trẻ mà có hộ khẩu thành phố thì cũng được về đây để làm việc chung một lần cho nó tiện hơn.
Mà khỏi phải đi ra tới địa phương, đó là cái ý tôi nghĩ là ý tốt.
Tiếp tục những đợt cấp thẻ căn cước công dân như vậy.
Lần đầu tiên các tín đồ Hồi giáo là phụ nữ.
Hoạt tại Thánh đường An Qua, quận 8 có cơ hội sử dụng giấy tờ tùy thân tiện lợi.
Mà không vấp phải trở ngại khi đến các cơ quan công quyền làm thủ tục như trước.
Cái đạo Hồi giáo á, là cái quy luật đàn bà phải che mặt.
Cái luật đạo là họ là phải che.
Thành ra nó đi ra đường nó hơi làm những cái giấy tờ phương tiện gì nó rất là khó khăn.
Trên quận xuống đây làm thì nó rất là tiện lợi cho bà con cô bác ở đây.
Đoàn này đến đây nghĩa là hỗ trợ giúp làm vậy.
Thì chúng tôi cũng xin cảm ơn.
Căn cước công dân bây giờ mới bây giờ nghe nói trong đó là có đầy đủ hết những cái tài liệu, hồ sơ gì của mình.
Thành ra chúng tôi thấy cũng thích.
Một số cái khu vực tôn giáo vẫn chưa nắm được về những cái vai trò.
Cái tầm quan trọng cái việc cái thẻ cấp căn cước công dân để phục vụ cho cái cơ sở dữ liệu sau này về cái dân số của quốc gia.
Và đây là một cái hoạt động hỗ trợ rất lớn trong cái công tác nghiệp vụ của công an thành phố trong thời gian tới.
Đặc biệt là tại các mẫu giáo trên địa bàn thành phố.
Bằng cách thức linh hoạt.
Từ đầu năm đến nay, tuổi trẻ công an thành phố đã làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân cho hơn 500 chức sắc, tôn giáo.
Ngoài ra, trong chuỗi hoạt động hành quân xanh còn phối hợp với các chính quyền địa phương tổ chức cấp thẻ căn cước công dân.
Cho nhiều thanh niên khuyết tật hay hội viên Hội Người mù thành phố.
Qua những hành động cụ thể thiết thực đó đã xây dựng hình ảnh đẹp của chiến sĩ công an nhân dân trong quần chúng nhân dân.